Thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 9, thầy và trò tại 57 trên 63 tỉnh thành phố đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Lễ khai giảng được tổ chức theo hình thức trực tuyến trên sóng truyền hình hoặc trực tiếp tùy vào điều kiện của từng địa phương.
Vâng, đây là một lễ khai giảng vô cùng đặc biệt khi mà nhiều địa phương đang phải gồng mình để chống chọi với dịch bệnh.
Tuy nhiên thì dịch bệnh Covid-19 có thể làm các em học sinh ngưng đến trường, thế nhưng không thể ngăn các em ngừng học.
Vâng, và chúng ta hãy cùng chúc cho các em học sinh và các thầy giáo, cô giáo một năm học mới 2021-2022 thật sự an toàn và hiệu quả.
Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với các tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
thầy và chò
Sáng nay, mùng 5 tháng 9, hơn.
22 triệu.
Học sinh và hơn 1 triệu giáo viên đã tham gia lễ khai giảng năm học mới theo hình thức trực tuyến.
Cả nước có 32 địa phương tổ chức khai giảng trực tiếp, 25 địa phương khai giảng trực tuyến và trên truyền hình.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử học sinh, giáo viên và phụ huynh khai giảng năm học mới bằng hình thức trực tuyến.
Lễ khai giảng đặc biệt năm nay của toàn thành phố Hà Nội được tổ chức tại trường Trung học cơ sở Trưng Vương, là ngôi trường hơn 100 năm tuổi.
Sở Công Thương Hà Nội vừa ra văn bản khẳng định.
Lương thực, thực phẩm và hàng hóa thiết yếu cho vùng nội đô sẽ vẫn dồi dào, giá cả ổn định trong mọi tình huống.
Thành phố đã chuẩn bị lượng hàng hóa tăng gấp 3 lần so với bình thường và dự trữ đủ cho 3 tháng.
Ngoài ra, khoảng 1.000 doanh nghiệp, hợp tác xã ở các địa phương khác cũng sẵn sàng cung ứng thêm cho Hà Nội.
Người đi mua lương thực thực phẩm sẽ được Ủy ban nhân dân quận huyện phát phiếu mua hàng 2 lần một tuần cho từng hộ gia đình trên địa bàn. Tỉnh Bắc Ninh đã quyết định từ 0 giờ ngày 5 tháng 9 chính thức nới lỏng biện pháp giãn cách xã hội đối với huyện Lương Tài, chuyển từ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 sang thực hiện chỉ thị 19 của Thủ tướng. Trước đó, ngày 14 tháng 8, tỉnh Bắc Ninh.
Phát sinh chùm 9 ca bệnh là nhân viên của chi nhánh Viettel Post Lương Tài. Ngay sau đó, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định thiết lập vùng cách ly y tế toàn bộ huyện Lương Tài gồm 14 xã thị trấn với tổng số hơn 33.
chính thức nới lỏng biện pháp giãn cắt xã hội đối với huyện lương tài

cho đó ngày mười bốn tháng tám tỉnh bắc ninh phát sinh trùng chín ca bệnh là nhân viên của tỉnh nhánh việt nam cốt lương tài

nhằm ngăn chạy sự lây lan của dịch covid mười chín

một cơ sở kinh doanh dịch vụ internet vừa bị đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội

Tất cả tập trung điều trị cho bệnh nhân và dập dịch thành công.
Ý kiến của bạn như thế nào về vấn đề này?
Hãy tiếp tục chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Có thể chở 103 container với vận tốc tối đa là 24 km một giờ.
Đặc biệt là không cần thủ thủy đoàn.
Và đó là một số điểm nổi bật của Zara Birkeland.
Tàu container đầu tiên chạy bằng điện không phát thải trên thế giới.
Vâng, nhiều năm trước đây thì vận tải biển được xem là một ngành không thân thiện với môi trường.
Khi các tàu container thường sử dụng động cơ diesel với kích thước và công suất rất lớn.
Đóng góp tới 2,5% lượng khí thải nhà kính của toàn cầu.
Thì nay sự ra đời của Yara Birkeland được kỳ vọng sẽ giúp cải thiện và nâng tầm giao thông đường thủy trong tương lai.
Mời quý vị cùng tìm hiểu về Yara Birkeland trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay. Theo Tổ chức Hàng hải Quốc tế IMO, ngành vận tải biển đang tạo ra 2,5 đến 3% lượng khí nhà kính thải ra trên toàn cầu. Để góp phần khắc phục tình trạng trên, công ty hóa chất Yara International của Na Uy.
Đốt nhiên liệu hóa thạch, dù vẫn tạo ra khí nhà kính. Con tàu có thể thay thế cho 40.000 chuyến xe tải mỗi năm.
Nó sẽ sạc pin tại bến trước khi tới các cảng container dọc bờ biển rồi quay trở lại.
Yara Birkeland không chỉ thân thiện với môi trường hơn các tàu chở hàng thông thường.
Mà còn giúp tiết kiệm chi phí vận hành vì không cần thủy thủ đoàn.
Ban đầu việc bốc dỡ hàng hóa sẽ cần đến con người.
Tuy nhiên, mọi hoạt động như bốc dỡ hàng hóa hay neo đậu về sau.
Sẽ đều được tiến hành bằng công nghệ tự động.
Theo kế hoạch ban đầu, Yara Birkeland ra khơi vào năm 2020.
Tuy nhiên, dịch bệnh COVID-19 cùng những thách thức về logistics khiến sự kiện bị trì hoãn.
Ngoài ra, các chuyên gia cũng cần phối hợp với các cơ quan hàng hải Na Uy.
Để phát triển bộ quy tắc cho tàu tự động chạy trên những tuyến đường thủy của nước này.
Tàu tự động hoàn toàn như Yara Birkeland có tiềm năng rất lớn trong tương lai.
Nhưng vẫn còn nhiều thách thức cần vượt qua trước khi chúng được sử dụng cho hành trình thương mại dài ngày trên biển.
Việc hoạt động ở các cảng lớn có thể sẽ rất khó khăn.
Nếu không có thủy thủ đoàn kiểm tra bảo dưỡng.
Tàu tự động sẽ cần trang bị hệ thống tự chẩn đoán với khả năng phát hiện và khắc phục sự cố.
Hoặc thông báo cho con người để được hỗ trợ.
Ngoài vấn đề kỹ thuật, những vấn đề pháp lý cũng sẽ phát sinh.
Khi tàu tự động qua lại giữa các quốc gia.
Đến một lúc nào đó, các tàu tự động sẽ phải tương tác với nhau để trao đổi thông tin và vạch ra những tuyến đường không xung đột.
Yara Birkeland được lên ý tưởng từ năm 2017.
Sau đó được sản xuất với sự hợp tác của hãng công nghệ Kongsberg Maritime và công ty đóng tàu VAT.
Con tàu có khả năng chở 103 container với vận tốc tối đa 24 km trên một giờ và sử dụng pin 70 kWh.
Thành phố Hà Nội sẽ chính thức áp dụng việc phân theo ba vùng phòng chống dịch.
Để ngăn chặn lây lan và tập trung nhân lực, vật lực để có thể phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở khu vực nguy cơ cao.
Việc thiết lập ba vùng dựa trên nguyên tắc phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch bệnh.
Và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Tuy nhiên, làm thế nào để đạt được hiệu quả thực sự?
Cùng bàn về vấn đề này thì Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời đến trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Và trước tiên thì xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng như là quý vị khán giả cùng theo dõi một clip tổng hợp của chúng tôi.
Ngày 2 tháng 9, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất theo đề xuất thiết lập 3 vùng.
Theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch.
Để áp dụng chống dịch tại Hà Nội từ ngày 6 tháng 9.
Như vậy, vùng có nguy cơ rất cao là vùng đỏ sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Siết chặt hơn các nguyên tắc phòng chống dịch covid mười chín.
Khu vực nguy cơ cao vùng cam và nguy cơ thấp hơn vùng xanh.
Áp dụng nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng để tổ chức phục hồi sản xuất kinh doanh.
Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Vừa rồi là những cái điểm rất là đáng chú ý của việc phân vùng.
Và có thể thấy rằng cái biện pháp phân vùng để Hà Nội có thể kiểm soát chặt chẽ hơn.
Về cái nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ông nhận định sao về biện pháp này ạ?
Bên cạnh cái việc mà xét nghiệm rồi vấn đề truy vết đáp ứng phòng chống dịch.
Thì chúng ta đã đánh giá được cái nguy cơ.
Của từng địa bàn trên thủ đô.
Thế và rõ ràng có những cái vùng là vẫn còn nguy cơ cao.
Mà chúng ta vẫn gọi là vùng đỏ ấy.
Và có những vùng thì nguy cơ nó ở mức gọi là trung bình.
Gọi là da cam hay vàng ấy.
Và có những vùng nó cũng an toàn rồi.
Mà ta vẫn gọi là vùng xanh.
Thế thì dựa trên cái vấn đề phân vùng đó.
Người ta sẽ có cái thiết lập một cái sự giãn cách mới.
Để làm sao ấy là chúng ta vẫn chống được dịch.
Nhưng không ảnh hưởng tới cái.
Kinh tế này, làm ăn kinh tế.
Và đặc biệt là cái.
An sinh xã hội của người dân một cách không đáng có.
Thế thì ở đây là chúng ta phân vùng.
Dựa trên cái đặc điểm địa lý.
Thế rồi cũng như là vấn đề.
Kinh doanh sản xuất.
Ví dụ tôi nói là có những cái vùng nó là công nghiệp, có những vùng nông nghiệp.
Đến bây giờ mà vùng nông nghiệp chẳng hạn.

Tình hình dịch không phức tạp nữa.
Thì chúng ta phải nới lỏng ra để cho người dân đi lại.
Để người ta làm đồng làm áng.
Rồi người ta làm các thứ để phục vụ cho những cái chống dịch.
Nhưng để đảm bảo cái việc chống dịch.
Khi những cái vùng nào mà còn nguy cơ rất cao.
Chúng ta vẫn cứ phải siết chặt.
Và cái việc này thì không phải là vấn đề là hành chính.
Mà vấn đề địa lý.
Làm sao cho cái dựa trên cái phân vùng đúng theo cái nguy cơ.
Có thể thấy rằng là vùng đỏ là cái vùng có nguy cơ rất cao.
Vậy thì chúng ta cần phải có những cái quy định cụ thể như thế nào?
Để có thể đảm bảo được hiệu quả cái việc phòng chống dịch ạ? Vâng.
Đúng là như vậy, rất nhiều người quan tâm tới là vùng đỏ là vùng như thế nào.
Vùng đỏ ở đây thì là một là các bạn biết là cái nguy cơ dịch bệnh nó rất là cao.
Nguy cơ cao đây không phải chỉ là số ca bệnh.
Số ca bệnh có thể.
Nó, tôi nói ví dụ như là nó không nhiều nhưng nó nằm rải rác chẳng hạn.
Nó cũng rất là nguy hiểm.
Thế rồi cái vùng này là người dân sinh sống mật độ rất là đông.
Hoặc là đi lại nhiều.
Mà có khả năng tiềm ẩn những cái nguy cơ của dịch bệnh.
Tôi nói ví dụ như thế.
Mà vừa qua các bạn biết rằng là.
Cứ thỉnh thoảng nó lại nổi ra một cái ổ.
Ở trong những cái quận đó thì chúng tôi vẫn xếp những cái vùng đó là cái vùng đỏ chẳng hạn.
Và như vậy thì chúng ta phải có một cái làm sao nó chặt chẽ hơn.
Và đặc biệt vừa qua là xác định là nguyên nhân ở những cái vùng này là gì.
Thì có những biện pháp mạnh hơn vào cái vùng đó.
Ví dụ như là các bạn biết rằng là.
Đi lại nhiều.
Chúng ta phải thay đổi cái cách quản lý người đi lại này.
Còn đi lại là còn gặp nhau.
Mà còn gặp nhau các bạn biết là giãn cách là.
Giữa cái ngăn cản giữa cái người mắc bệnh và cái người không mắc bệnh để không lây lan.
Thế rồi vừa qua các bạn biết cũng thấy ở những cái chuyện bán hàng online.
Bán bún online này.
Rồi các cái người bán online.
Để bán các siêu thị bị lấy.
Thì tập trung cho xét nghiệm và tập trung quản lý cái đối tượng này như thế nào.
Và kể cả xét nghiệm cho các shipper như nào.
Đấy, tôi nói ví dụ như. Vâng.
Ngoài cái vùng đỏ thì rất nhiều ý kiến cũng đang quan tâm tới.
Cái việc đi lại chồng chéo giữa các vùng như là vùng cam hay là vùng vàng.
Có thể tạo ra cái việc mà chúng ta khó kiểm soát về dịch bệnh.
Vậy thì theo ông.
Các phường cần phải có những cái biện pháp áp dụng cụ thể như thế nào?
Để chúng ta vừa tạo ra được cái sự hiệu quả trong phòng chống dịch.
Nhưng mà cũng thật sự là linh hoạt trong cái việc đi lại của người dân ạ.
Đúng như là như vậy.
Bởi vì các bạn biết rằng là.
Ta phân vùng như thế nhưng mà không phải là đóng cứng.
Đóng băng giữa các vùng.
Người vùng đỏ có thể vẫn đang đi lại cho vùng xanh.
Nhưng mà làm sao nếu như cái vùng đỏ ấy.
Mà nguy cơ cao anh cũng không để lây nhiễm bệnh sang cái vùng xanh.
Hai là người vùng xanh muốn đi vào trong cái vùng đỏ chúng ta.
Vẫn phải là kể cả những cái người mà vận chuyển hàng hóa.
Rồi những cái người đi làm.
Thì chúng ta phải có cách quản lý thế nào để cho.
Cái người vùng xanh không bị nhiễm bệnh vùng đỏ.
Thế và kể cả cái việc vùng xanh tôi muốn nói rằng là.
Sơ hở.
Chỉ cần một ca bệnh nó vào đấy.
Và nó bùng phát lên thành dịch.
Thì vùng xanh cũng phải giữ làm sao cho nó an toàn.
Thế và cái việc này thì Hà Nội cũng phải có những cái phương án.
Để làm sao ấy không gây ra cái chuyện.
Mà ách tắc trong cái đi lại.
Không, nhưng mà làm sao chúng ta phải kiểm soát được.
Và tôi cho rằng là những cái vấn đề này.
Là phải có rút kinh nghiệm.
Theo cái vừa qua.
Những cái gì nó khó khăn.
Những cái gì nó hạn chế.
Những cái gì nó thuận lợi.
Và đi đến là.
chuyển khai cái vùng xanh
Việc mà quản lý cái người đi lại.
Sao cho nó hợp lý nhất.
Và tránh cái việc mà gây.
Gây những cái phản ứng tiêu cực.
Và những cái đặc biệt ở đây là những cái phản ứng ách tắc.
Hoặc là để mà.
Không quản lý được cái chuyện lây lan dịch bệnh.
Ở bên cạnh việc phân theo vùng.
Thì cũng bắt đầu từ ngày 6 tháng 9.
Thì cũng có những cái quy định mới.
Trong việc cấp giấy đi đường.
Vậy thì theo ông chúng ta cần phải có những cái quy định cụ thể như thế nào?
Có nên siết chặt hơn?
Khi mà chúng ta cũng đã có những cái việc mà.
Phân theo vùng rồi.
Ý kiến của ông ra sao ạ?
Rõ ràng vừa qua.
Là cái việc đi lại còn nhiều.
Cũng tất cả đều đang nhận xét thế.
Mà Thủ tướng Chính phủ cũng nói rằng là.
Giãn cách nhưng mà sao vẫn còn đi lại nhiều.
Và trong có nhiều lý do.
Nhưng có cái việc lý do là.
Vấn đề là quản lý giấy đi đường.
Và cái quản lý đi đường.
Thì nó nhiều cái giải pháp.
Nhưng trong đó có một cái biện pháp.
Là vấn đề cấp giấy đi đường.
Thế thì ở đây tôi muốn nói rằng là.
Chúng ta phải thay đổi những cái hình thức.
Mà đúng là mấy ngày vừa qua là.
Hà Nội luôn luôn có những phương án.
Thay đổi, thay đổi, thay đổi.
Để làm sao cho vừa quản lý chặt được.
Nhưng vừa thực hiện được cái việc.
Mà không ảnh hưởng quá lớn đến người dân.
Thì chúng ta phải có những biện pháp.
Ví dụ như cấp giấy đi đường online này. Thế rồi.
Vấn đề kiểm soát đi đường thế nào.
Cho nó hợp lý.
Để mà không cũng.
Kiểm tra QR code chẳng hạn.
Ví dụ như thế.
Đặc biệt là tôi cho rằng trách nhiệm của người đứng đầu.
Công an Hà Nội thì sẽ kiểm soát những đối tượng nào.
Nhưng còn lại có cả những cái giấy đi đường.
Do những cái người.
Mà thủ trưởng cơ quan được cấp giấy.
Thế mà thủ trưởng cơ quan cấp giấy.
Mà cả cơ quan ấy, ta muốn nói.
Trong chống dịch thế này là phải chỉ có 30% đi làm.
Chẳng hạn mà lại cấp giấy cho cả.
Cả cơ quan.
Thì tôi cho rằng là rất rất khó.
Nên mỗi nơi phải có một ý thức một chút.
Kể cả những người có trách nhiệm phải có cái ý thức.
Chúng ta cũng phải hết sức thông cảm với các cơ quan chức năng.
Vì là tùy theo diễn biến của dịch bệnh.
Đúng không ạ?
Vậy thưa ông, hiện nay thì rõ ràng là Hà Nội.
Chúng ta cũng đang tận dụng 15 ngày.
Để phân theo.
Vậy thì theo ông thì chúng ta cần.
Ông có những cái lời khuyên như thế nào đối với người dân?
Để chúng ta có thể tiếp tục.
Chấp hành tốt cái việc mà.
Thực hiện các cái yêu cầu.
Trong việc phân vùng cũng như là vừa.
Có thể là tạo ra cái việc mà.
Hiệu quả trong cái sản xuất kinh doanh.
Trong thời gian tới ạ.
Trước tiên tôi muốn nói rằng là.
Cái việc làm của Hà Nội phân vùng vừa qua.
Là đã tạo điều kiện cho chúng ta vừa.
Phòng chống dịch tốt và vừa.
Làm ăn kinh tế.
Thế và cái việc nói thật là giãn cách xã hội là cực chẳng đã.
Chẳng ai muốn đâu.
Nhưng mà chúng ta không giãn cách thì chúng ta không chống dịch được.
Và chúng tôi làm dịch tễ.
Chúng tôi mong muốn rằng là khi mà giãn cách thế này.
Là để chậm chậm dịch.
Nó không bùng lên.
Mà khi mà nó bùng lên là nó phá vỡ cái hệ thống.
Nhiều bệnh nhân nặng phá vỡ hệ thống y tế.
Là chúng ta sẽ bị tử vong nó cao lên.
Thế nên là.
Người dân phải thực hiện nghiêm cái giãn cách.
Và trong lúc này chúng tôi nghĩ rằng.
Cố gắng, đặc biệt là những cái người ở vùng đỏ.
Là những người lại cũng là lâm vào cái trạng thái khó khăn nhất.
Thì chúng ta cố gắng.
Thực hiện theo cái chủ trương của thành phố.
Thành phố cũng đã cân nhắc rồi.
Phân vùng như thế này cũng đã cân nhắc rồi.
Thì đấy là cái mà chúng tôi mong muốn là như vậy.
Thế và vừa qua thì chúng tôi cũng thấy rằng là.
Bên cạnh những cái việc.
Mà lây lan do đi lại nhiều này.
Bởi vì rằng là có đi lại.
Thì có gặp nhau, có gặp nhau thì có.
Những cái ca bệnh mà F0 không triệu chứng.
Thì nó có thể lây.
Vấn đề bán hàng online.
Tôi cũng khuyên rằng người dân trong lúc này.
Hạn chế cái việc mua hàng online.
Bởi vì các bạn biết rằng là.
Hàng online thì mình không kiểm soát được hết đâu.
Có thể là tay chân.
Có thể tiếp xúc gần với shipper này.
Có thể hàng lấy về.
Mà nó bị nhiễm.
Mà mình không quản lý được thì nó có thể lây lan.
Chúng ta chỉ cố gắng là những cái mặt hàng.
Thiết yếu thôi.
Và tôi vẫn nói rằng là.
Cái việc giãn cách này.
Mà chúng ta giãn cách mãi cũng không được.
Nhưng là chúng ta chỉ làm chậm.
Quá trình bùng phát của dịch.
Mà nếu để chúng ta tiêm vaccine vào.
Tiêm vaccine vào để nâng cao cái việc tiêm vaccine.
Thì lúc đó là giả sử.
Dịch nó có lây lan.
Thì nó không có những triệu chứng nặng nữa.
Và chúng ta không bị vỡ trận.
Về vấn đề y tế điều trị nữa.
Thì chúng ta trụ được.
Chứ còn nếu như mà chúng ta.
Trong lúc này tình hình dịch trên quốc tế và Việt Nam.
Nó rất là phức tạp rồi.
Mà nếu chúng ta không thực hiện tốt cái việc.
Mà giãn cách và làm chậm những cái việc lây lan.
Dịch bệnh mà dịch nó bùng phát lên.
Thì nó cực kỳ nguy hiểm.
Và tôi cũng khuyên rằng là người dân cố gắng khi có vaccine thì phải tiêm ngay.
Vừa là quyền lợi vừa là trách nhiệm.
Để chúng ta chống dịch nó tốt.
Không bị gọi là.
Gây ra số mắc lớn.
Và số tử vong cao. Vâng, đúng là như vậy.
Là chúng ta còn phải tạo ra vùng xanh.
Trong chính ý thức của chúng ta.
Để có thể chung sức đồng lòng và tin tưởng.
Vào các giải pháp của chính phủ trong phòng chống dịch bệnh.
Và một lần nữa thì được cảm ơn ông đã dành.
cho truyền hình công an nhân dân